Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.
Chương trình hôm nay ngày 3 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Thưa quý vị, chủ động nắm bắt thị trường, phát triển hiệu quả theo mô hình mới.
Thực hiện tốt hơn nữa các phong trào thi đua gắn với nhiệm vụ chính trị, giữ vững an ninh quốc phòng.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước trong buổi làm việc.
Tại Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Đánh giá cao Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Thời gian qua đã bám sát nội dung chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị khóa 11 về tiếp tục đổi mới công tác.
Thi đua khen thưởng, từ đó đề ra nhiều hình thức thi đua thiết thực.
Phù hợp với đặc trưng riêng của ngành cao su như phong trào luyện tay nghề.
Thi thợ giỏi, hội thi bàn tay vàng hay 27 chuỗi hoạt động thi đua phấn đấu.
Hoàn thành kế hoạch sản xuất năm 2019 trong toàn tập đoàn.
Tạo ra khí thế thi đua, lao động sôi nổi.
Thời gian tới, Phó Chủ tịch nước đề nghị Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Cần nắm bắt diễn biến thị trường, đưa ra hướng phát triển phù hợp với mô hình mới.
Gắn hoạt động sản xuất kinh doanh với nhiệm vụ chính trị, giữ vững an ninh quốc phòng.
Năm 2020 diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng của cả nước.
Tập đoàn cần phát động hiệu quả các phong trào thi đua sản xuất.
Tìm ra và nhân rộng các điển hình thi đua tiêu biểu.
Đồng thời với đó, chăm lo tốt hơn đời sống người lao động.
Nhất là địa bàn vùng đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhằm trao đổi kinh nghiệm cải thiện hoạt động chính sách hỗ trợ cho hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đối với các đối tác nước ngoài, ngày hai tháng mười hai tại Hà Nội đã diễn ra Diễn đàn Khởi nghiệp Quốc gia hai nghìn mười chín.
Với sự chia sẻ đến từ một số nước thành công trong lĩnh vực khởi nghiệp như Phần Lan, Israel.
Theo các chuyên gia tại hội thảo, ngoài việc tháo gỡ những khó khăn còn tồn tại cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Như khó tiếp cận thông tin đất đai và thiếu quỹ đất sạch, hạ tầng giao thông còn yếu kém, tiếp cận nguồn vốn.
Thì Việt Nam và các nước trong khu vực cần tăng cường hợp tác quốc tế.
Các quốc gia trong khu vực.
Cùng nhau tạo ra các giải pháp công nghệ nguồn mở và có thể mở rộng trong các lĩnh vực quan trọng.
Bao gồm giáo dục, năng lượng và kinh tế sinh học và nền kinh tế tuần hoàn.
Trong thời gian tới, ngoài những chính sách quan trọng hỗ trợ cho sự phát triển của doanh nghiệp.
Việt Nam và các nước trong khu vực sẽ tập trung phát triển mạng lưới kết nối khởi nghiệp ở quy mô quốc tế.
Thúc đẩy hình thành các trung tâm đổi mới sáng tạo trên toàn quốc, hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo phát triển.
Liên kết với viện nghiên cứu, trường đại học để thương mại hóa kết quả nghiên cứu.
Hình thành tài sản trí tuệ để tự tin bước ra thị trường toàn cầu.
Ngày 2 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông thôn.
Cùng Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo.
Tham vấn chương trình chuyển đổi nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hội thảo tập trung thu thập các ý kiến quan trọng để hoàn thiện.
Những quyết định cho chương trình chuyển đổi nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng tại hội thảo, tham tán nông nghiệp Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam cho biết.
Hà Lan có thể cung cấp kiến thức độc đáo về quản lý nguồn nước và kinh doanh nông nghiệp trong khuôn khổ chương trình.
Theo dự kiến, trong giai đoạn đầu từ năm 2020 đến năm 2023.
Chương trình chuyển đổi nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ xúc tiến phát triển các chuỗi giá trị nông nghiệp.
Tại 6 vùng sinh thái nông nghiệp của đồng bằng sông Cửu Long.
Chương trình sẽ tiếp tục mở rộng liên kết với nhiều đối tác mới và sẽ được hoàn thành vào năm 2025.
Hơn 15 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị và sau 5 năm thực hiện nghị định 118.
Đã có nhiều công ty nông lâm nghiệp được sắp xếp, đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Tuy nhiên, nhiều lâm trường vẫn chưa hoàn thành được việc sắp xếp và tồn tại.
Bất cập thì vẫn chưa được giải quyết rứt điểm.
Đây là diện tích rừng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Lâm nghiệp Lục Nam.
Theo phương án sắp xếp đổi mới, đơn vị này sẽ chuyển thành mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Theo đại diện công ty, lộ trình sắp xếp đã gần xong, chỉ còn khâu cuối là xác định giá trị doanh nghiệp.
Hiện tại vẫn đang vướng mắc ở cái phương án chuyển đổi.
Bàn giao cái diện tích đất rừng của Suối Mỡ sang cho ban quản lý khu du lịch Suối Mỡ.
Nên là đến thời điểm này là đang chờ cái phương án xong.
Thì nó ảnh hưởng.
Đến cái tiến độ.
Tranh chấp đất đai giữa lâm trường với các hộ dân khó xác định giá trị doanh nghiệp.
Chính là những nguyên nhân khiến nhiều lâm trường chậm trễ trong việc chuyển đổi.
Câu chuyện của công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Yên Thế là một ví dụ.
Đơn vị này từng xảy ra tranh chấp đất đai, phải đưa ra tòa phân xử.
Sau nhiều năm nỗ lực, cùng với việc tích cực rà soát và cắt bớt diện tích rừng.
Giao cho các hộ dân xung quanh lâm trường.
Đến nay, Yên Thế đã hoàn thành sắp xếp với mô hình mới là công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Quá trình chuyển đổi thì nó gặp là đúng là muôn vàn khó khăn.
Khó khăn nhất là cái việc là xử lý cái đất đai.
Thế và một cái việc nữa tôi thấy là cũng rất quan trọng.
Mà để cho ảnh hưởng trực tiếp đến cái đồng vốn của nhà nước tại doanh nghiệp.
Và cái chuyển đổi doanh nghiệp đấy là cái quá trình định giá, xác định giá trị doanh nghiệp.
Cái việc này báo cáo là cái tài sản ở rừng thì là một cái rất là khó xác định.
Toàn tỉnh Bắc Giang có 5 công ty lâm nghiệp cần chuyển đổi.
Trong đó 4 đơn vị chuyển sang mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Một đơn vị giải thể sáp nhập vào Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Thực ra thì Bắc Giang là triển khai khá là sớm cái nghị định 118 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên hiện nay là còn hai cái công ty chưa chuyển được.
Thì có một công ty thì hiện nay là đang có thanh tra toàn diện.
Thế và sau khi có kết luận thanh tra thì sẽ tiến hành sắp xếp đổi mới theo mô hình mới.
Còn một cái công ty thì nó có một chút cái diện tích rừng chuyển sang cái rừng đặc dụng.
Chính vì vậy mà cũng phải tính toán cái giá trị mà để chuyển giao sang cái rừng đặc dụng.
Cho nên nó cũng chậm một chút so với lại cái kế hoạch đã đề ra.
Đây không phải bất cập của riêng tỉnh Bắc Giang.
Mà là thực trạng diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Để đến năm 2020, cơ bản hoàn thành sắp xếp đổi mới các lâm trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương tăng cường thanh kiểm tra.
Hướng dẫn thực hiện việc quản lý sử dụng đất, xử lý các trường hợp cho thuê.
Cho mượn, lấn chiếm, tranh chấp, liên doanh liên kết, hợp tác đầu tư vi phạm pháp luật về đất đai.
Lập phương án quy hoạch, kế hoạch quản lý, sử dụng đất của các công ty nông lâm nghiệp khi trả về địa phương.
Sau khi Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre xử phạt trường hợp tàu cá đầu tiên vi phạm vùng biển nước ngoài.
Theo Nghị định số 42 của Chính phủ với mức phạt lên tới 800 triệu đồng.
Các chủ tàu tỉnh Bến Tre cho rằng mức phạt như vậy là quá cao.
Nhưng phải như vậy mới đủ sức gian đe vi phạm.
Ông Phạm Văn Tuấn, chủ tàu cá ở xã An Thủy, huyện Ba Chi, là người có mặt tại buổi trao quyết định.
Xử phạt đối với ông Võ Văn Lai, chủ tàu BT 93167 TS đã bị cơ quan chức năng của Malaysia bắt do.
Xâm phạm vùng biển của nước này. Ông Tuấn cho biết sau vụ việc.
Vi phạm còn mất trên 2 tỷ đồng, gồm tiền nộp phạt, tiền nuôi thuyền viên.
Và giá trị con tàu bị Malaysia giam giữ. Mức phạt 800 triệu đồng là rất cao.
Nhưng như vậy mới đủ sức răn đe đối với các tàu có ý định vi phạm vùng đánh bắt.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, những năm gần đây, sản lượng trên các ngư trường của Việt Nam.
Đã giảm rất nhiều, trong khi ngư trường của các nước khác sản lượng còn nhiều nên các thuyền trưởng.
Tài công thường đưa tàu sang khai thác trộm, còn chủ tàu dù không muốn.
Nhưng cũng không quản lý được khi tàu đã ra khơi.
Tài công thì giữa nó mần rồi nó tranh với nhau rồi bắt đầu nó lấn lấn lấn ra ngoài nước ngoài.
Chứ còn nó đúng là chủ là không ai mà cho ghe tàu mình đi ra nước ngoài.
Sao vậy chú?
Ra nước ngoài thì bị cái thức bị bắt là mất của. Cái thứ hai nữa, giờ tiền ngân hàng có số bây giờ.
Bị bắt rồi là tiền ngân hàng giờ không trả được. Rồi bây giờ nó quá giá nhà rồi này cái nọ tùm.
Lum ra không còn tài sản thế chấp. Rồi giờ nó quá giá tùm lum, giờ có người trắng tay luôn.
Toàn tỉnh Bến Tre có gần 4.000 tàu cá đang hoạt động đánh bắt thủy sản trên biển, trong đó phương.
Tiện đánh bắt xa bờ là hơn 2.000 tàu. Trong 9 tháng đầu năm 2019, số lượng tàu vi phạm tăng đột biến.
Trong thời gian tới, đối với Bộ đội Biên phòng tỉnh Bến Tre, một là tiếp tục tuyên truyền là ngư dân không.
Xâm phạm chủ quyền các nước. Hai là chỉ đạo các đồn biên phòng tăng cường công tác kiểm tra kiểm.
Soát không cho và xử lý nghiêm các trường hợp không đủ và đảm bảo thủ tục các loại giấy tờ theo quy định.
Thứ ba là kiên quyết xử lý các phương tiện cố tình vi phạm chủ quyền các nước, đồng thời là.
Riêng Bộ đội Biên phòng Bến Tre có cái trung tâm giám sát hành trình là thường xuyên nhắc nhở các phương tiện.
Là vi phạm ranh giới với các nước láng giềng. Đại diện Chi cục Thủy sản Bến Tre cũng cho biết.
Ngoài xử phạt tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài theo Nghị định 42, các địa phương có tàu cá vi.
Phạm đánh bắt vùng biển nước ngoài sẽ tổ chức kiểm điểm ngư dân vi phạm vùng biển nước ngoài.
Để làm gương cho các chủ tàu thuyền viên khác. Mới đây, Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ.
Chào cờ đầu tháng, đồng thời phát động quyên góp ủng hộ Tết vì người nghèo năm 2000.
Trong những năm qua, truyền thống nhân văn, nghĩa tình luôn được Công an tỉnh Nghệ An thực.
Kiện và duy trì thường xuyên, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người cán bộ công an trong lòng.
Nhân dân. Chỉ riêng trong đợt quyên góp ủng hộ người nghèo Tết Kỷ Hợi năm 2019, Công an tỉnh.
Nghệ An đã quyên góp trên 4,6 tỷ đồng ủng hộ cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn đón Tết cổ.
Truyền. Cùng ngày, tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, công an thành phố Vinh, phòng cảnh sát giao.
Thông và công an các đơn vị, địa phương cũng đã phát động các cán bộ, chiến sĩ trích một phần lương.
Của mình để đóng góp nhằm mang lại một cái Tết ấm no, hạnh phúc đến với những người có hoàn cảnh khó khăn.
Ngày 2 tháng 12, tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam 2019 đã chính thức khai mạc do phối hợp tổ chức.
Của Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương và Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ.
Sự kiện tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam 2019 nằm trong khuôn khổ dự án lưới điện thông minh.
Cho năng lượng tái tạo và hiệu quả năng lượng. Tuần lễ sẽ thảo luận về xu hướng, tầm nhìn và các.
Giải pháp cho một tương lai năng lượng bền vững ở Việt Nam, trao đổi kiến thức và kinh nghiệm về các.
Giải pháp năng lượng thông minh nhằm nâng cao tỷ trọng năng lượng tái tạo trong hệ thống điện và.
Thúc đẩy hiệu quả năng lượng cũng như giới thiệu các giải pháp ứng dụng công nghệ hiện đại cho hệ.
Thống điện trong tương lai. Tuần lễ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 12 với chuỗi các hội nghị.
Và hội thảo với các chủ đề sáng kiến công nghệ hệ thống điện, vận hành hệ thống điện có tỷ trọng.
Lớn các nguồn năng lượng tái tạo, giải pháp năng lượng thông minh, các sáng kiến và ý tưởng công.
Nghệ năng lượng tương lai. Hơn 150 gian hàng trưng bày triển lãm cùng với hơn 20 bộ sưu tập thời trang.
Sẽ được trình diễn xuyên suốt 5 ngày tại sự kiện Tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Tại Hà Nội. Tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam 2019 là sự kết hợp những nét đẹp.
Tinh túy nhất giữa tầm ảnh hưởng của một hội chợ chuyên ngành thường niên uy tín hàng đầu Việt Nam.
Và tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam, một sự kiện dành riêng cho người mẫu nhí từ trước.
Tới nay tại Việt Nam. Với chủ đề Cảm hứng thời trang và nét đẹp thời đại, tuần lễ thời trang và.
Làm đẹp quốc tế Việt Nam 2019 mùa đầu tiên hứa hẹn là cuộc hành trình tìm kiếm những nền tảng giá trị.
Bền vững của ngành thời trang và làm đẹp trên thế giới với những đột phá, sáng tạo, đồng thời trở thành.
Sợi dây kết nối giữa doanh nghiệp với công chúng, giữa trong nước và quốc tế, tôn vinh, lan tỏa những.
Thông điệp ý nghĩa đến cộng đồng để tạo nên những giá trị cốt lõi cho cuộc sống. Sự kiện sẽ diễn ra.
Từ ngày 11 tới ngày 15 tháng 12 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội.
Mới đây tại Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, thủ môn đội tuyển quốc gia Việt Nam Đặng Văn Lâm.
Cùng gia đình đã có buổi gặp gỡ giao lưu với người hâm mộ Việt Nam tại Liên bang Nga nhân dịp anh.
Về thăm gia đình sau 2 năm thi đấu xa nhà.
Trong bầu không khí sôi nổi và cuồng nhiệt, thủ môn Đặng Văn Lâm cùng cha mẹ của anh đã chia sẻ với.
Người hâm mộ nhiều điều thú vị về cuộc sống và con đường sự nghiệp của Lâm. Lâm cũng đã giải đáp một số.
Quan tâm của người hâm mộ, những thuận lợi khó khăn khi thi đấu tại Thái Lan. Ban tổ chức cũng đã trò.
Trình chiếu một đoạn phim ngắn ghi lại những hình ảnh tuyệt vời của Lâm, hành trình đầy gian khó.
Song cũng rất thành công và đáng nhớ của cầu thủ mang trong mình hai dòng máu Việt Nga.
Buổi giao lưu không chỉ để lại trong lòng người hâm mộ Việt Nam tại Liên bang Nga niềm vui.
Niềm tự hào về đội tuyển quốc gia mà họ còn được chia sẻ về những kinh nghiệm thành công trong cuộc sống.
Và sự nghiệp của thủ thành số 1 Việt Nam Đặng Văn Lâm.
Thưa quý vị và các bạn, thế giới việc làm đang thay đổi lớn với tốc độ ngày càng nhanh.
Tác động tới hàng triệu lao động và người sử dụng lao động. Những cải tiến về công nghệ.
Điển hình là cách mạng 4.0.
Hay hệ thống thương mại toàn cầu với độ kết nối ngày càng lớn.
Già hóa dân số và biến đổi khí hậu là những nhân tố chính làm nên sự thay đổi này.
Vậy làm thế nào để có thể xây dựng một tương lai việc làm tốt hơn trong thời kỳ chuyển đổi này?
Đó là câu hỏi sống còn của thời đại chúng ta. Việc làm kỹ năng cao lớn hơn rất nhiều, ở mức 20%, cao gần gấp đôi.
Định phát triển kinh tế thông qua hội nhập toàn cầu sâu rộng hơn, kết hợp với những cải cách trong nước, để hiện thực hóa quyết tâm trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình cao vào năm hai nghìn ba mươi.
Việt Nam cần những cải thiện về mặt xã hội song hành với phát triển kinh tế.
Việt Nam hiện đang đi đúng hướng trên con đường trở thành quốc gia thu nhập trung bình cao.
Là ý kiến của nhiều chuyên gia tại Diễn đàn Lao động Việt Nam 2019 diễn ra vừa qua.
Tương lai việc làm của Việt Nam nằm ở quyết định lựa chọn.
Và Việt Nam đang cho thấy sự lựa chọn của mình thông qua cải thiện kỹ năng lực lượng lao động.
Mở rộng độ bao phủ.
An sinh xã hội và hiện đại hóa các thiết chế quan hệ lao động.
Nhà máy số, trang trại số, công nghệ laser, công nghệ đảo ngược.
Những thuật ngữ này sẽ trở thành những kỹ năng nghề trong tương lai.
Đó là kỹ năng số.
Những kỹ năng tương lai lần đầu được giới thiệu tại cuộc thi tay nghề thế giới hai nghìn hai mươi.
Diễn ra tại Kazan, Nga vào tháng 9 vừa qua cho thấy.
Thách thức và ứng phó của thế giới đối với lao động.
Việc làm và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Với dự đoán khoảng 1 phần 3 công việc hiện tại sẽ thay đổi do tác động của cuộc cách mạng 4.0.
Khoảng 40% lao động toàn cầu.
Không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình khi robot thay thế con người.
Thì việc nâng cao kỹ năng tay nghề là điều cần thiết.
Để Việt Nam trở thành một cường quốc kinh tế.
Thì phải có những lao động được đào tạo bài bản, đặc biệt trong kỷ nguyên 4.0.
Tốc độ tăng trưởng GDP của Việt Nam cũng khá cao.
Để duy trì được tốc độ này, bắt buộc phải có lao động có tay nghề.
Diễn đàn về nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam vừa qua.
Đã thể hiện cam kết ở các cấp cao.
Nhất của chính phủ về phát triển kỹ năng.
Và đưa ra phương hướng chính sách cho một tương lai việc làm tươi sáng hơn.
Thông qua cải thiện năng suất dựa vào nâng tầm kỹ năng lao động trên cả nước.
Kể từ năm 2013, quy mô lao động của Việt Nam đã bắt đầu tới hạn.
So với quy mô của nền kinh tế.
Và vì lẽ đó, nâng cao năng suất chất lượng của lực lượng lao động.
Có vai trò sống còn trong cải thiện tốc độ tăng trưởng.
Và trong nỗ lực tái cơ cấu kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cùng với đó, Bộ luật Lao động sửa đổi vừa thông qua một dấu mốc quan trọng.
Trên con đường hoàn thiện hệ thống pháp luật lao động của Việt Nam.
Theo hướng hiện đại, phù hợp với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và hội nhập kinh tế.
Đề án cải cách bảo hiểm xã hội dựa trên nghị quyết Trung ương 28 năm hai nghìn mười.
Cũng mở đường hướng tới mở rộng độ bao phủ toàn dân về bảo hiểm xã hội.
Đây là những bước tiến quan trọng để hiện thực hóa quyết tâm.
Trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình cao vào năm hai nghìn ba mươi.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Donald Trump không dự điều trần của Ủy ban Tư pháp.
Anh siết chặt giám sát các tội phạm khủng bố ra tù.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng như nhóm luật sư của ông sẽ không tham gia phiên điều trần luận tội đầu tiên.
Do Ủy ban Tư pháp Hạ viện Mỹ tiến hành vào ngày 4 tháng 12 tới.
Do lo ngại về tính công bằng.
Đây là thông báo mới được Nhà Trắng đưa ra ngày 1 tháng 12.
Và là phản hồi đầu tiên trước thời hạn chót mà Đảng Dân Chủ đưa ra.
Liên quan đến quy trình luận tội Tổng thống.
Tuy nhiên, Nhà Trắng cũng không loại bỏ khả năng tham gia vào tất cả các phiên điều trần.
Thay vào đó yêu cầu Ủy ban Tư pháp Hạ viện Mỹ cung cấp thêm thông tin về cách thức tiến hành.
Đồng thời cho biết sẽ đưa ra câu trả lời trước ngày 6 tháng 12.
Ủy ban Tư pháp Hạ viện Mỹ sẽ tiến hành phiên điều trần đầu tiên vào ngày 4.

Các chuyên gia pháp lý nhằm thảo luận cơ sở lịch sử và pháp lý của luận tội.
Cân nhắc liệu các bằng chứng thu được hiện nay có đủ để tiếp tục tiến hành giai đoạn tiếp theo hay không.
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã yêu cầu lực lượng an ninh tăng cường giám sát.
Những tội phạm khủng bố được ra tù trước thời hạn.
Động thái diễn ra trong bối cảnh nhà lãnh đạo Anh đang vấp phải cáo buộc lợi dụng vụ tấn công.
Bằng dao trên cầu London để giành được lợi thế chính trị tại cuộc tổng tuyển cử.
Diễn ra trong chưa đầy 2 tuần nữa.
Theo Thủ tướng Anh, các quan chức nước này đang xem xét kỹ lưỡng khoảng 74 đối tượng.
Bị kết tội khủng bố mà được ra tù sớm giống như Osman Khan, hung thủ vụ đâm dao khiến hai người thiệt mạng.
Nhà lãnh đạo Anh khẳng định tất cả những đối tượng trên đang được giám sát chặt chẽ.
Để đảm bảo không có mối đe dọa nào.
Thủ tướng Johnson cũng cam kết đề xuất hình phạt tối thiểu 14 năm tù giam với các tội phạm khủng bố.
Nếu ông giành chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu sắp tới.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến chỉ trích nhà lãnh đạo Anh dường như đang chính trị hóa vụ tấn công vừa qua.
Nguồn tin chuyên theo dõi hoạt động hàng không Aircraft Spot cho biết.
Máy bay trinh sát RC-135V của không quân Mỹ mới đây đã được nhìn thấy bay trên không phận Seoul.
Và các vùng lân cận thủ đô ở độ cao gần 10.000 mét.
Đây là máy bay trinh sát thứ hai của Mỹ bay trên không phận Seoul.
Sau khi Triều Tiên tiến hành vụ thử vũ khí hôm.

Đài truyền hình KBS của Hàn Quốc dẫn nguồn tin trên nêu rõ.
RC-135W là loại máy bay trinh sát thông tin chủ lực của không quân Mỹ.
Thường xuyên xuất hiện trên không phận thủ đô Seoul và các địa phương lân cận.
Khi thấy Triều Tiên có dấu hiệu phóng tên lửa.
Hoặc để theo dõi các động thái tiếp theo của Bình Nhưỡng sau khi thử nghiệm vũ khí.
Giới phân tích nhận định việc Mỹ liên tiếp điều động máy bay trinh sát.
Là nhằm tăng cường giám sát các động thái tiếp theo của Triều Tiên.
Chính phủ Mexico sẽ thực thi công lý đối với những nạn nhân của các băng nhóm tội phạm.
Và sẽ không chấp nhận bất cứ sự can thiệp nào từ nước ngoài.
Tuyên bố trên mới được Tổng thống Mexico đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ cho biết.
Ý định đưa các băng nhóm tội phạm ma túy ở Mexico vào danh sách khủng bố.
Phát biểu trước hàng nghìn người ủng hộ, Tổng thống Mexico López Obrador.
Bày tỏ cảm ơn tới sự hỗ trợ của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Liên quan đến việc xử lý các vụ bạo lực do các băng nhóm tội phạm gây ra.
Thời gian gần đây tại Mexico, song ông nhấn mạnh chính phủ Mexico sẽ tự giải quyết các thách thức an ninh.
Dự kiến Bộ trưởng Tư pháp Mỹ William Barr sẽ tới Mexico trong tuần này.
Để thảo luận về hợp tác an ninh.
Nhật Bản cam kết sẽ tài trợ 3 tỷ đô la Mỹ thông qua các khoản cho vay.
Và đầu tư vào ASEAN để thúc đẩy phát triển đồng đều tại khu vực này.
Tokyo cho biết số tiền trên sẽ được giải ngân trong 3 năm.
Tập trung vào các lĩnh vực cơ sở hạ tầng, trao quyền cho phụ nữ và bảo vệ môi trường.
Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimichu.
Motegi nhấn mạnh khoản tài trợ 3 tỷ đô nói trên.
Thể hiện cam kết mạnh mẽ của Nhật Bản trong việc giúp ASEAN phát triển kinh tế tự do và công bằng.
Thông qua khoản viện trợ này, Nhật Bản sẽ cung cấp các lựa chọn kinh tế.
Cho mọi khu vực của ASEAN.
Cũng theo Ngoại trưởng Motegi, số tiền trên sẽ được lấy từ cả khu vực công.
Và khu vực tư nhân của Nhật Bản.
Trong đó sẽ có khoảng 1,2 tỷ đô được triển khai tại Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Do chính phủ tài trợ.